Tại buổi làm việc với Ban Quản lý Khu Công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Về công tác phòng chống COVID-19, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Đà Nẵng khẳng định.
Hiện tại thành phố vẫn đặt mục tiêu kép là vừa bảo đảm điều kiện phòng chống dịch.
Vừa duy trì ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Hiện nay các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố có 490 dự án với hơn 70 công nhân lao động.
Riêng từ đầu năm 2020 đến nay, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đã có 30 doanh nghiệp dừng hoạt động, khoảng 2.000 công nhân nghỉ việc.
Hiện tại đã có 16 trường hợp nhiễm COVID-19 ở 4 doanh nghiệp và 3 doanh nghiệp phải ngưng hoạt động.
Do có công nhân bị mắc covid mười chín.
Thành ủy đề nghị ban quản lý thường xuyên tổng hợp các đề xuất của doanh nghiệp.
Để kịp thời báo cáo với Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố.
Nhằm giải quyết những khó khăn vướng mắc trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như các hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong điều kiện hiện nay.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ kêu gọi đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp hoạt động.